Tin tức an ninh trật tự, vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam và thi hành lệnh khám xét đối với ông Đỗ Đức Lưu, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nam Định và 4 cán bộ của trung tâm này vì liên quan đến vụ kit test Việt Á.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Đỗ Đức Lưu, giám đốc CDC, Vũ Ngọc Tuyên, kế toán trưởng, Vũ Khánh Vân, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ và Phạm Thị Nga, trưởng khoa dược, vật tư y tế thuộc CDC Nam Định, bị khởi tố để điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng Vũ Thị Ngọc Thanh, Phó trưởng khoa xét nghiệm của CDC Nam Định đã có hành vi bớt xén, bán lại kit test cho công ty cổ phần công nghệ Việt Á bị khởi tố về tội tham ô tài sản.
Trước đó, trong 2 năm 2020 và năm 2021, CDC Nam Định đã ký 5 hợp đồng mua kit test COVID-19 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á và đã thanh toán cho công ty Việt Á hơn 23 tỷ đồng.
Quá trình đấu tranh làm rõ, các cá nhân đã nhận tiền hoa hồng là 1,25 tỷ đồng từ công ty Việt Á.